Trong đổi mới sáng tạo. Trong phần tin quốc tế, Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Kinh tế ASEAN lần thứ
Ít nhất 70 người đã thiệt mạng do cháy tàu hỏa tại Pakistan.
Thưa quý vị, tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, các đại biểu đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, thu chi ngân sách.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu đó là công tác bảo vệ môi trường sống.
Theo ý kiến của một số đại biểu, môi trường hiện nay từ không khí cho đến nguồn nước đang có nhiều vấn đề.
Tình trạng xả thải ra môi trường sống của nhiều doanh nghiệp vẫn chưa có dấu hiệu giảm mạnh.
Gây nguy hại trực tiếp đến nguồn nước, không khí của người dân.
Qua những sự cố liên quan đến xả thải của các doanh nghiệp ra biển, ra các dòng sông, ra lưu vực sông.
Trên khắp cả nước từ nhiều năm qua, cố dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước cấp cho nhà máy nước ở Hà Nội vừa qua, vân vân.
Cho thấy công tác quản lý nhà nước.
Đối với nguồn nước ngọt còn nhiều sơ hở, đã đến lúc chính phủ, các bộ, các ngành, chính quyền các địa phương có liên quan.
Cần phải nghiêm túc xem xét tổ chức thực hiện triệt để, tổ chức thực hiện tốt.
Các cái luật là có giải pháp kịp thời để bảo vệ nguồn nước để cung cấp sinh hoạt cho người dân.
Thực tế công tác xây dựng nông thôn mới của chúng ta thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả.
Với sự ra đời ngày càng nhiều của các xã nông thôn mới.
Tuy nhiên, tiêu chí môi trường vẫn là một trong các tiêu chí khó để hoàn thành tại nhiều địa phương.
Việc kiểm soát rác thải đô thị vẫn còn nhiều vấn đề chưa được giải quyết.
Việc kiểm soát nước thải tại nhiều đô thị thì chưa tốt.
Chúng ta mới có 12,5% lượng nước thải đô thị ở loại 4 được xử lý.
Và 46,5% địa phương có cái đầu tư hệ thống xử lý nước thải tập trung tại đô thị.
Và tỷ lệ xả thải trực tiếp thì còn rất cao và ô nhiễm nguồn nước, không khí, an toàn thực phẩm vẫn là điều rất đáng lo ngại.
Và cái sự cố môi trường xảy ra ở một số nơi.
Nhưng mà việc cảnh báo thông tin phòng ngừa ô nhiễm chưa kịp thời và gây lo lắng trong nhân dân.
Tôi đề nghị cần phải chỉ đạo tổng kết thực hiện các nghị quyết của Đảng về bảo vệ môi trường.
và tổng kết mười năm thực hiện chiến lược bảo vệ môi trường trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Về vấn đề ô nhiễm không khí, đặc biệt tại các đô thị lớn.
Một số đại biểu đề nghị chính phủ cần có những giải pháp mang tính quyết liệt để xử lý hiệu quả hơn thực trạng này.
Ô nhiễm môi trường về không khí cũng là vấn đề cần phải đặc biệt quan tâm.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh liên tục được cảnh báo ở mức độ ô nhiễm cao.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Do vậy, cần phải triển khai thực hiện những giải pháp vừa mang tính cấp thiết.
Vừa mang tính đồng bộ trong bối cảnh hiện nay.
Cũng như giải pháp lâu dài để ngăn chặn khắc phục tình trạng ô nhiễm không khí.
Trong phiên làm việc chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính và Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã có giải trình những vấn đề mà các đại biểu quan tâm như thu chi ngân sách, đầu tư.
Và bên cạnh các vấn đề lớn về kinh tế, xã hội.
Tại phiên thảo luận ngày hôm nay.
Nhiều đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn về sự xuống cấp của đạo đức xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Cũng giải trình các vấn đề đại biểu nêu, đặc biệt về vấn đề phát triển văn hóa.
Băn khoăn về sự xuống cấp của đạo đức xã hội ngày càng gia tăng.
Đại biểu Lê Thị Nguyệt cho rằng.
Một khía cạnh có tác động và ảnh hưởng rất lớn đến các lĩnh vực của đời sống.
Chính trị xã hội quốc gia.
Nhưng trong báo cáo kinh tế xã hội và phương hướng của chính phủ, bộ ngành.
Chính quyền địa phương thường rất ít hoặc mờ nhạt không có thông tin, đó là gia đình.
Trong khi gia đình là tế bào của xã hội, là tổ ấm nuôi dưỡng nhân cách.
Phẩm chất, trí tuệ, nguồn nhân lực của quốc gia, xây dựng nhân cách con người.
Theo chia sẻ năm 2015 ở tại trường giáo dưỡng số 2 của Bộ Công an.
Có tới 60 đến 70% trẻ em vi phạm pháp luật do gia đình không giáo dục nghiêm khắc.
Tại trại giam Thanh Xuân, Bộ Công an có 57% phạm nhân là thanh thiếu niên.
Hay bị bố mẹ mắng chửi, có người thân nghiện hút cờ bạc.
Bạo lực gia đình có ảnh hưởng sâu sắc đến sự bền vững của gia đình.
Và làm suy yếu khả năng tăng cường rào chắn các vấn đề xã hội không lành mạnh nảy sinh từ trong gia đình.
Điển hình là vụ án xảy ra ngày 1 tháng 9 năm 2019 tại xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Anh trai đã truy sát gia đình em trai làm 4 người chết và một người bị thương nặng.
Trong khi đó, theo đại biểu Lý Thiết Hạnh, vì sao chúng ta đều khẳng định rõ vai trò.
Vị trí tầm quan trọng đặc biệt của văn hóa nhưng lại chưa có chương trình.
Đề án mục tiêu cho phát triển văn hóa tương xứng với mục tiêu phát triển kinh tế.
Tôi kiến nghị Chính phủ nghiên cứu xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa.
Để thực hiện trong giai đoạn tới như là các cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Về cái giải pháp cụ thể trước mắt thì tôi đề nghị cần kiên quyết xử lý nghiêm.
Như kịp thời những cái vụ việc vi phạm pháp luật đã được phát hiện.
Đặc biệt là những cái vụ việc mà trong đó có liên quan đến cái biểu hiện.
Của sự xuống cấp đạo đức xã hội hiện nay để răn đe, để làm gương.
Giải trình các vấn đề đại biểu nêu, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Cho rằng những thành tựu trong lĩnh vực văn hóa còn chưa tương xứng.
Chưa đủ tầm mức để tác động có hiệu quả đến việc xây dựng con người.
Và môi trường văn hóa lành mạnh.
Vì vậy, để văn hóa thực sự hướng tới sự phát triển bền vững cho đất nước.
Bộ trưởng đã đề xuất 7 nhóm nhiệm vụ và giải pháp cần thực hiện trong thời gian tới.
Văn hóa lành mạnh tạo điều kiện để phát triển văn hóa con người Việt Nam. Môi trường văn hóa lành mạnh ở gia đình, nhà trường và xã hội sẽ là nơi hình thành, nuôi dưỡng, vun đắp nhân cách văn hóa và giáo dục lối sống cho con người để cái tốt, cái thiện được bảo vệ nhân lên, cái xấu, cái ác bị lên án bài trừ. Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cũng nhấn mạnh phải tăng cường đầu tư xứng đáng cho văn hóa.
Tương xứng với vai trò của văn hóa, đặc biệt là nguồn nhân lực.
Đồng thời tăng cường hội nhập quốc tế về văn hóa, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh giới thiệu, quảng bá văn hóa Việt Nam tới bạn bè thế giới. Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng
Đổ hoàn toàn, 14 nhà bị thiệt hại từ 30 đến 50%, 12 nhà thiệt hại dưới 30%, 70 hecta lúa mùa và hoa màu bị ngã đổ hư hại, 19 tàu thuyền bị chìm đang được trục vớt.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân, mưa bão đã gây sạt lở, ngập úng.
Ách tắc giao thông tại một số tuyến đường trũng thấp.
Hàng trăm hộ dân ở xã Xuân Sơn Bắc bị cô lập hoàn toàn.
Hiện nay tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo các địa phương tiếp tục kiểm tra.
Khắc phục nhanh hậu quả và tiếp tục công tác phòng chống hoàn lưu bão gây mưa to, ngập lụt trên diện rộng.
Cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 5, vào đêm ngày 30 và rạng sáng ngày 31 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hơn 142.000 hộ dân bị mất điện.
Trong đó có 8 huyện bị mất điện hoàn toàn, hơn 27 hộ dân bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, Điện lực Thăng Bình đã thông báo bằng tin nhắn cho người dân được biết.
Đồng thời huy động toàn lực lượng ra soát, triển khai khắc phục sự cố cây cối ngã đổ vào đường dây điện gây mất điện.
Công ty Điện lực Quảng Nam cho biết, ngoài huyện Thăng Bình.
Nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh cũng đã xảy ra sự cố mất điện gián đoạn.
Hiện công ty đang chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tập trung lực lượng, phương tiện.
Nỗ lực khắc phục, sớm cấp điện trở lại vào chiều tối nay 31 tháng 10.
Cùng với các địa phương chịu ảnh hưởng do cơn bão số 5, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua.
Cũng đã gây ngập cục bộ tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt mưa lớn kéo theo nước sông lên nhanh khiến huyện miền núi Nam Trà My.
Và huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam bị cô lập hoàn toàn.
Mưa lớn đã khiến tuyến quốc lộ 40B đoạn từ huyện Bắc Trà My đi Nam Trà My bị ngập nặng.
Huyện Nam Trà My hiện đã bị lũ chia cắt hoàn toàn.
Trên địa bàn huyện có một hộ dân bị tốc mái nhà hoàn toàn, ba hộ bị đất tràn vào nhà.
Tại huyện Đông Giang, một số khu vực trũng thấp, nước lũ dâng cao tràn qua mặt đường.
Gây cô lập cục bộ tuyến quốc lộ 14G đi lên trung tâm huyện.
Tại khu dân cư A Sinh, thôn Brao, thị trấn Brao, nước cống từ đường Hồ Chí Minh đổ xuống.
Khiến xói lở diện tích đất sát nhà nhiều hộ dân.
Hiện chính quyền địa phương đã thiết lập hàng rào barrier, các lực lượng túc trực.
Tại những vị trí sung yếu và khuyến cáo người dân không đến khúc sông suối để vớt củi và bắt cá.
Dạng sáng nay, tàu cảnh sát biển 9004 khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực đảo Bạch Long Vĩ.
Thì nhận được chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển khẩn trương nhổ neo cơ động.
Đến vị trí tàu cá mang số hiệu NA 95171 TS bị sự cố trên vùng biển Nghệ An.
Đến 7 giờ 10 phút, tàu cảnh sát biển 9004 đã tiếp cận được tàu cá NA 95171 TS.
Và tiến hành làm dây lai kéo tại khu vực biển cách đông đông bắc cửa Lạch Quen 100 hải lý.
Tàu NA 95171 TS gồm 9 thuyền viên do ông Trần Văn Hải, 44 tuổi.
Quê ở xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An làm thuyền trưởng.
Ông Hải cho biết tàu bị vỡ trục hộp số từ ngày 29 tháng 10.
Khi đang đánh bắt hải sản trên khu vực Đông Trường phân định Vịnh Bắc Bộ 7 hải lý.
Đến đêm ngày 30 tháng 10, thuyền trưởng mới phát tín hiệu cầu cứu.
Hiện sức khỏe tinh thần của các thuyền viên đã ổn định.
Dự kiến đến 6 giờ sáng ngày 1 tháng 11, tàu cảnh sát biển 9004 sẽ đưa tàu bị nạn.
Cùng các thuyền viên về đến khu vực trên và tiến hành bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác phối hợp nhiệm vụ bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu các tỉnh phía Bắc năm hai nghìn hai mươi.
Dự hội nghị có đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cùng đại biểu các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, đại biểu các tỉnh, thành phố đã tập trung trao đổi.
Thảo luận về các mô hình điểm về bảo vệ môi trường ở dân cư.
Qua các ý kiến làm nổi bật nhiều mô hình hay, cách làm khéo.
Để làm cơ sở nhân rộng các mô hình này ra các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Qua thực hiện các mô hình trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Chúng tôi thấy từ cái việc đó thì cái kết quả đạt được là cũng đã nâng cao được.
Nhận thức của nhân dân về lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Một số nhà máy xí nghiệp hiện nay vẫn đang xả thải trực tiếp với khí thải ra môi trường.
Đề nghị các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Cũng trực tiếp kiểm tra giám sát và yêu cầu khắc phục cái tình trạng này.
Nước thải khu dân cư thì chúng ta tuy rằng nó rất nhỏ.
Nhưng nếu nói như vậy khối lượng rất lớn.
Cũng đề nghị nhà nước có một cái biện pháp như thế nào đó.
Để chúng ta quy hoạch cái việc mà xây dựng hệ thống mương.
Thu gom cái nước thải khu dân cư này vào một chỗ để xử lý.
Lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ghi nhận những kết quả đạt được.
Từ các mô hình mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc thời gian qua.
Và cũng chỉ rõ những khó khăn vướng mắc trong việc triển khai các mô hình tại địa phương.
Nêu rõ định hướng khắc phục trong công tác bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới.
Đồng thời yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các tỉnh thành phố, khu vực phía Bắc.
Tiếp tục nghiên cứu, học hỏi các mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng dân cư.
Góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Thẳng đầu tiên Đà Nẵng Tokyo. Thưa quý vị, theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Hiện chỉ có 9 quốc gia ở châu Âu cho phép lao động phổ thông Việt Nam được làm việc hợp pháp.
Trong số các quốc gia này không có Vương quốc Anh.
Và điều này đồng nghĩa với việc là nước Anh không cấp giấy phép lao động cho lao động phổ thông của Việt Nam.
Lao động Việt Nam đi làm việc tại các nước châu Âu có thể thông qua hình thức hợp pháp.
Là qua các doanh nghiệp đã được Cục Quản lý Lao động ngoài nước thẩm định và chấp thuận.
Cho phép thực hiện.

Đối với thị trường châu Âu, hiện nay Cục Thẩm định và Chấp thuận hợp đồng cung ứng lao động.
Của một số thị trường và điều kiện hợp đồng.
Nếu người lao động đi làm việc ở nước ngoài bằng hình thức hợp đồng cá nhân.
Thì phải đăng ký hợp đồng cá nhân với Sở Lao động Thương bình và Xã hội các địa phương.
Được Sở Lao động Thương bình và Xã hội các địa phương thẩm định và chấp thuận.
Cũng theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, người lao động Việt Nam đi theo kênh tự do.
Có thể vì các lý do như không có các điều kiện tiêu chuẩn về nghề nghiệp và ngoại ngữ.
Hoặc họ mong đợi sẽ nhận được mức lương cao hơn quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phá rừng lim tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định.
Khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Toản, nguyên trạm trưởng trạm bảo vệ rừng Khe Đen.
Thuộc lâm trường Trường Sơn về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cơ quan điều tra, trong quá trình công tác từ tháng 3 năm 2000.
Ông Toản đã buông lỏng quản lý, không phát hiện kịp thời các vi phạm trong khu vực rừng được giao.
Đầu năm 2019, ông Toản và các nhân viên của trạm bảo vệ rừng Khe Đen đã thiếu kiểm tra.
Để lâm tặc vào tiểu khu 329 thuộc lâm phận chi nhánh lâm trường Trường Sơn.
Khai thác trái phép 10 cây gỗ lim với khối lượng gần 23 mét khối, gây thiệt hại 355 triệu đồng.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Tân Lạc khi đang làm nhiệm vụ đã phát hiện xe ô tô 4 chỗ.
Chạy hướng Sơn La Hà Nội vượt quá tốc độ.
Thấy có biểu hiện nghi vấn, lực lượng chức năng đã yêu cầu lái xe dừng xe để kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cửa xe ô tô bên phía lái xe có một gói ma túy.
Phía sau ghế lái phụ có túi ni lông màu đen nghi chứa ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Tân Lạc đã yêu cầu lái xe về trụ sở.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã phối hợp cùng người dân đuổi bắt, khống chế để đưa đối tượng về trụ sở.
Tại đây, đối tượng khai nhận sinh năm 1976, trú tại Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm xe ô tô, thu giữ 4 bánh heroin.
Hai kg ma túy đá, khoảng 50 viên hồng phiến.
Hiện các đơn vị chức năng đang điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trưa nay tại thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục xảy ra thêm một vụ cháy lớn.
Thiêu rụi hơn 400 m hai của xưởng nệm mút tại quận Bình Tân.
Đến đầu giờ chiều nay, bước đầu ghi nhận vụ cháy không xảy ra thiệt hại về người.
Tại hiện trường, hàng chục phương tiện cùng hàng trăm lính cứu hỏa của các đơn vị phòng cháy chữa cháy.
Các quận Bình Tân, Tân Phú đang khẩn trương dập lửa và khoanh vùng bảo vệ an toàn các khu vực lân cận.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện đám cháy bất ngờ bùng phát tại khu xưởng chứa nệm mút trên đường Nguyễn Cửu Phú.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân nên hô hoáng tìm cách dập lửa.
Tuy nhiên do lửa gặp vật liệu dễ cháy nên nhanh chóng lan rộng và bùng phát dữ dội.
Khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Ngay khi nhận được tin báo, 25 phương tiện và 150 cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt dập lửa.
Đám cháy thiêu rụi hơn 400 m hai xưởng nệm mút.
Như vậy, chỉ trong ít ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp có nhiều kho xưởng chứa hàng hóa, nguyên liệu bị lửa thiêu rụi.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết, từ 15 giờ chiều nay ngày 31 tháng 10.
Giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh theo hướng giảm.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 và dầu diesel là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 300 đồng một lít, dầu hỏa là 200 đồng một lít, dầu ma rút là 700 đồng một lít.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 218 đồng một lít xuống còn 19.252 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 350 đồng một lít xuống còn 20.445 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 166 đồng một lít xuống còn 16.057 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 121 đồng một lít xuống còn 15.137 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 299 đồng một kg xuống còn 12.
xuống còn mười hai năm trăm mười bảy đồng một kg
Sáng nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã phối hợp với Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Và Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức hội thảo khoa học đổi mới sáng tạo.
Nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh tại vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế và cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Đại học Quốc gia Tp Hcm và Tỉnh ủy Đồng Nai chủ trì hội thảo.
Những năm gần đây, tốc độ tăng trưởng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bắt đầu có xu hướng chậm lại.
Một trong những nguyên nhân được xác định là dư địa phát triển dựa vào nguồn lực lao động giá rẻ đã tới hạn.
Trong khi những tiềm năng, lợi thế của vùng, nhất là dựa vào đổi mới, sáng tạo.
Nguồn nhân lực chất lượng cao, đột phá về thể chế chưa được phát huy đầy đủ để tạo ra những động lực mới cho tăng trưởng.
Ngay như thành phố Hồ Chí Minh, tốc độ tăng trưởng năm 2018 là chỉ khoảng 7,5 đến 7,8% và dấu hiệu là đang có rất nhiều dấu hiệu chững lại.
Thế thì ở đây có vấn đề gì?
Rõ ràng trong vấn đề này phải tái cơ cấu lại.
Xem xét lại những ngành nào không còn là động lực phát triển, đang cản trở phát triển phải được.
Thứ hai là đặc biệt theo tôi được hiểu thì phải đổi mới và sáng tạo trong công tác quản lý, quản trị nó.
Bởi vì có rất nhiều vấn đề thể hiện sự quản trị cái nền kinh tế ở vùng kinh tế trọng điểm này chưa được tốt.
Nhiều ý kiến của các doanh nghiệp, nhà khoa học, lãnh đạo địa phương tại hội thảo cho rằng.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam cần phải có những đột phá để thực hiện đổi mới.
Trong đó cần nâng cao chất lượng đào tạo và đổi mới việc quản lý để thích ứng với xu thế phát triển.
Chính quyền dù muốn dù không thì cũng phải thay đổi theo kịp với ứng dụng của trong thời đại công nghiệp 4.0.
Bởi vì bản thân công nghiệp 4.0 tác động làm thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước.
Tuy nhiên cái thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước này bởi vì mất những cái khâu trung gian.
Trong cái tương tác giữa người dân và chính quyền, trong cái tương tác giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Nhưng mà những cái khâu trung gian này mất đi.
Thì phải làm nhà lãnh đạo phải làm sao kéo dài cái chu kỳ, cái vòng đời công việc cho những người mất việc đó.
Và chắc chắn trong tương lai nó sẽ có thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước.
Nhưng mà thay đổi gì đi chăng nữa thì cái quan không thể thay đổi, phá vỡ cái quan hệ cơ sở hạ tầng.
Và kiến trúc thượng tầng mà Đảng và nhân dân ta và cái quy luật thế giới hiện nay đang đi đến đó.
Tại hội thảo, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh, để thực hiện những quan điểm, tầm nhìn trong bối cảnh mới.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam cần khẳng định vai trò, vị thế mới là vùng tiên phong đổi mới, sáng tạo trong tiến trình phát triển của đất nước.
Vùng phải là cái nôi hình thành và lan tỏa văn hóa đổi mới sáng tạo.
Hình mẫu của chiến lược nâng cao năng lực cạnh tranh dựa vào khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo của cả nước.
Trên cơ sở kết quả của hội thảo, ban tổ chức sẽ tổng hợp các ý kiến, đề xuất những giải pháp với Trung ương.
Để tháo gỡ những khó khăn, giao cản cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hôm nay tại Đồng Tháp, Cục Công thương địa phương Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị về cơ chế chính sách phát triển cụm công nghiệp.
Tính đến cuối tháng 6 năm 2019, cả nước có 862 cụm công nghiệp đã thành lập, trong đó Đồng Tháp có 12 cụm công nghiệp đã đi vào hoạt động.
Đại biểu đến từ các tỉnh thành Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ kiến nghị cần rà soát, sửa đổi, bổ sung hoặc xây dựng mới.
Các chính sách hỗ trợ đầu tư hạ tầng cụm công nghiệp phù hợp với điều kiện thực tế.
Và khả năng ngân sách địa phương. Theo lãnh đạo Cục Công thương địa phương, dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định.
Sẽ được điều chỉnh cơ chế, chính sách phát triển cụm công nghiệp phù hợp với thực tế và xây dựng theo hướng giao quyền nhiều hơn cho các địa phương.
Nhằm tăng cường vai trò của Sở Công Thương, đồng thời tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp đầu tư hạ tầng và đầu tư thứ cấp.
Cũng trong ngày hôm nay, tỉnh Bình Dương đã tổ chức chương trình hội nghị kết nối cung cầu mặt hàng nông lâm thủy hải sản tỉnh Bình Dương năm.
2019, hội nghị thu hút 200 doanh nghiệp cơ sở sản xuất tại Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Cần Thơ, Bến Tre, Đà Nẵng tham gia với 100 gian hàng trưng bày sản phẩm.
Tại hội nghị, các đơn vị tham gia được các chuyên gia chia sẻ những giải pháp nâng cao giá trị sản phẩm và tối ưu quy trình sản xuất.
Hội nghị cũng giúp thiết lập, củng cố và phát triển mối liên kết giữa các nhà sản xuất và cung ứng với các kênh phân phối trong và ngoài nước.
Đồng thời giúp quảng bá hình ảnh, sản phẩm của Bình Dương và các tỉnh bạn đến với các đối tác và bạn bè quốc tế ngày càng hiệu quả hơn.
Sáng nay, chuyến bay thẳng đầu tiên có số hiệu VJ937 từ Haneda, Nhật Bản đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng, Việt Nam vào 6 giờ 55 phút với thời gian bay khoảng 5 tiếng 30 phút mỗi chặng.
Được biết, sân bay trung tâm Haneda của thủ đô Tokyo là sân bay lớn nhất của Nhật Bản và thuộc top đầu của châu Á.
Với việc khai trương đường bay mới, hãng Vietjet Air đã nâng tổng số đường bay khai thác lên 5 đường bay giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Tokyo, Nhật Bản và Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Osaka, Nhật Bản và Đà Nẵng đến Tokyo, Nhật Bản.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Đà Lạt, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với tỉnh Lâm Đồng tổ chức sự kiện.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Tham dự có đại diện các trường đại học, viện nghiên cứu, các doanh nghiệp và tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Ngày hội là nền tảng tăng cường sự liên kết và phát triển hoạt động khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Giữa các địa phương trong vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ cũng như cả nước.
Trong khuôn khổ của chương trình đã diễn ra triển lãm sản phẩm, dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Và hội thảo kết nối đầu tư giữa những người khởi nghiệp với doanh nghiệp.
Đây cũng sẽ là tiền đề cho việc tổ chức sự kiện Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia vào cuối năm 2019.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 5 dự án khởi nghiệp sáng tạo có giá trị ứng dụng thực tiễn, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Kinh tế ASEAN lần thứ 18.
Ít nhất 70 người đã thiệt mạng do cháy tàu hỏa tại Pakistan.
Sáng nay, Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Kinh tế ASEAN lần thứ 18 chuẩn bị cho Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 đã được tổ chức tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đoàn Việt Nam gồm đại diện Bộ Công Thương, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Do Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh dẫn đầu tham dự hội nghị.
Hội đồng AECC là cơ quan chủ trì xây dựng và thực hiện kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đến năm 2020.
Tại hội nghị, Hội đồng Bộ trưởng đã rà soát tổng thể tình hình thực hiện kế hoạch xây dựng cộng đồng AEC 2025 cho đến nay.
Đồng thời đưa ra 10 khuyến nghị cụ thể để tiếp tục triển khai kế hoạch này.
Báo cáo hội nhập ASEAN 2019 sẽ được công bố vào ngày mai, mùng 1.
Hội đồng cũng rà soát tình hình thực hiện các sáng kiến của nước chủ tịch ASEAN trong năm 2020.
Theo đó, 10 trong tổng số 13 ưu tiên của Thái Lan đã được hoàn thành.
Ba ưu tiên còn lại dự kiến cũng sẽ được thực hiện trong cuối năm nay.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi một số vấn đề cụ thể.
Như tổng kết những thành tựu và thông qua những văn kiện mà Thái Lan thúc đẩy trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2000.
Hội nghị cũng tổng kết những mục tiêu chiến lược.
Trọng tâm của ASEAN trong năm nay và thông qua các kế hoạch phát triển kinh tế của ASEAN đến năm 2000.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại tỉnh Nonthaburi, Vương quốc Thái Lan.
Nga sẵn sàng giảm giá khí đốt để bán cho Ukraine.
Cũng như đàm phán về vấn đề trung chuyển khí đốt từ Nga qua Ukraine sang châu Âu.
Tuyên bố này được Tổng thống Nga đưa ra sau cuộc hội đàm với Thủ tướng Hungary.
tổng thống nga đưa ra sau cuộc hội đàm với thủ tướng hungary
Putin khẳng định Nga đã sẵn sàng bắt đầu công việc mang tính xây dựng trong lĩnh vực khí đốt.
Đề cập đến vòng tham vấn về khí đốt ba bên Liên minh châu Âu EU, Nga và Ukraine vừa diễn ra tại Bruxelles, Bỉ.
Ông Putin cho rằng các cuộc đàm phán mang tính xây dựng và có đủ các bên.
Hiện hầu hết khí đốt của Nga cung cấp cho thị trường châu Âu được vận chuyển qua hệ thống ống dẫn trên lãnh thổ Ukraine.
Theo một hợp đồng 10 năm và sẽ hết hạn vào cuối năm nay.
Nhằm giảm sự phụ thuộc vào hệ thống đường ống dẫn qua Ukraine, Nga dự kiến sẽ vận hành hai tuyến đường ống mới, dòng chảy phương Bắc 2 và dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã có ít nhất là 70 người thiệt mạng, 40 người khác bị thương trong vụ cháy tàu hỏa sáng nay ở Pakistan.
Nguyên nhân được xác định là do nổ bình ga du lịch mà hành khách đã mang theo để nấu ăn.
Vụ cháy xảy ra khi tàu di chuyển qua thị trấn Rahim Yakhan thuộc tỉnh Punjab, miền nam Pakistan.
Nguyên nhân gây hỏa hoạn là một bình ga của bếp du lịch do hành khách mang theo để nấu ăn sáng trên tàu bị rò rỉ và phát nổ.
Theo giới chức địa phương, vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi 3 toa tàu.
Hầu hết các nạn nhân tử vong là hành khách nhảy khỏi tàu trong lúc hoảng loạn.
Thủ tướng nước này Imran Khan đã bày tỏ chia buồn sâu sắc, đồng thời chỉ thị cho cơ quan chức năng ngay lập tức điều tra vụ việc.
Lực lượng cứu hỏa cũng đã có mặt tại hiện trường, trong khi máy bay quân sự được huy động chờ người bị thương đi cấp cứu.
Số người thiệt mạng do lở đất xảy ra tại một ngôi làng ở miền Tây Cameroon hiện đã tăng lên là 47 người.
Người dân được khuyến cáo nhanh chóng di rời khỏi khu vực sạt lở nhằm hạn chế thương vong.
Theo thủ hiến vùng Tây Cameroon, trong số những người thiệt mạng tại làng Bang Mungum có nhiều trẻ em và phụ nữ.
Lở đất đã xảy ra từ hôm 28 tháng 10 sau khi mưa lớn trút xuống khu vực này gây ngập lụt.
Lực lượng cứu hộ ngay lập tức có mặt tại hiện trường và cứu được 5 người.
Trong ngày hôm qua, công tác cứu hộ đã được nối lại.
Giới chức địa phương cho biết số thương vong tăng cao một phần là do người dân thường xây nhà tại khu vực nguy hiểm, bất chấp cảnh báo của cơ quan chức năng.
Lâu đài Shuri ở Naha, thủ phủ của tỉnh Okinawa, phía nam Nhật Bản, bị lửa thiêu cháy dữ dội vào sáng sớm nay.
Một người dân địa phương đã phát hiện khói bốc lên từ lâu đài lúc 3 giờ sáng khi đang ở công viên gần đó.
Các đoạn video quay toàn cảnh hiện trường cho thấy quần thể lâu đài ngót nghét 600 tuổi bị lửa nhấn chìm dữ dội.
Lực lượng cứu hỏa cùng hàng chục phương tiện đã đến để ứng cứu và vẫn chưa có số liệu về thương vong.
Theo cảnh sát Okinawa, ngọn lửa gần như thiêu rụi công trình chính ở trung tâm và tòa phía bắc lâu đài.
Phần trên của tòa chính trong lâu đài đã sập xuống trước 5 giờ sáng.
Các lực lượng hiện đang chạy đua với thời gian để cứu di sản thế giới UNESCO có từ thế kỷ 14 này.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.